Sau đây là thông cáo báo chí về ngày làm việc thứ ba của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, bàn về công tác cán bộ.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì điều hành phiên họp.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết đồng ý để đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Thôi giữ chức Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương và Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã bầu đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12, giữ chức Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Bầu đồng chí Hoàng Văn Trà, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Phú Yên, giữ chức Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã bầu bổ sung Ủy viên Ban Bí thư khóa 12 gồm đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Trung ương đã xem xét và quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường thảo luận về đề án cải cách chính sách tiền lương.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Hết thông cáo.